Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7, sáng nay tại Hà Nội, Quỹ Mãi mãi tuổi 20.
Nhà xuất bản Hội Nhà văn phối hợp tổ chức buổi tọa đàm gặp mặt tác giả và nhân chứng lịch sử của bộ sách Nhật ký thời chiến Việt Nam.
Nhật ký thời chiến Việt Nam do nhà văn cựu chiến binh Đặng Vương Hưng chủ biên.
Bộ sách gồm 4 tập với 30 tác phẩm của 30 tác giả.
Bộ sách không chỉ có hai cuốn nhật ký nổi tiếng, Nhật ký Đặng Thùy Trâm hay Mãi mãi tuổi 20, mà còn có hàng chục cuốn nhật ký khác.
Những cái bản thảo đã hầu hết là đã 40, 50, thậm chí 60, 70 năm trước rồi. Và để làm việc này thì chúng tôi đã mất thời gian đến 16 năm. Mỗi một người nhìn một góc độ khác nhau về chiến tranh và người ta bổ sung cho nhau, nhìn toàn cảnh. Trong những lúc có thời gian như thế thì ngồi viết, ngồi vẽ. Vẽ cái gì? Chúng tôi vẽ con chim hòa bình bay lên trên đất nước tự do của Việt Nam và viết những gì, những cái tâm tư, tình cảm, suy nghĩ của riêng mình với nhật ký.
Tại buổi gặp mặt, các nhân chứng lịch sử là những cựu chiến binh, người thân của các liệt sĩ đã kể những câu chuyện hết sức xúc động.
Về những năm tháng sống và chiến đấu anh dũng của những người lính để viết nên những trang nhật ký về những thời khắc lịch sử hào hùng.
Những trang nhật ký của những người lính.
Giải phóng Việt Nam có giá trị vô cùng to lớn, làm nên bộ hồ sơ đặc biệt về văn hóa Việt Nam, về cuộc chiến tranh giải phóng đất nước.
Quốc được thống nhất, Nam Bắc được sum họp một nhà. Và may mắn cho tôi, ngoài cái độc lập tự do của Tổ quốc thì bản thân tôi cũng là thương tật 81% nhờ nhân dân, nhờ Đảng, nhờ mọi người cứu sống. Hơn nữa là những cái suy nghĩ của chúng tôi ở mặt trận vẫn được in lên quyển sách. Cũng trong buổi tọa đàm gặp mặt này, Câu lạc bộ Trái tim người lính đã phát động cuộc thi viết và kể chuyện Tình yêu trong chiến tranh.
Đồng thời công bố cuộc vận động sưu tầm thư và nhật ký được viết trong các cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới và biển đảo của Tổ quốc.